Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, thời gian qua đã có không ít những vụ án mạng nghiêm trọng xảy ra.
Khi kẻ phạm tội lại là những đối tượng rất trẻ tuổi.
Chỉ vì mâu thuẫn, sự ích kỷ, nhỏ nhen hay tức giận bộc phát.
Mà đối tượng đã ra tay lấy mạng người khác vô cùng tàn bạo.
Nguyễn Hữu Tình tức giận vì bị mắng đã sát hại cả nhà chủ.
Vụ án gây chấn động, ám ảnh suốt một thời gian dài.
Bởi Tình mới chỉ bước sang tuổi 19 được vài ngày.
Hay như vụ án mà chúng tôi chuyển đến quý vị ngày hôm nay.
Tuổi, cái tuổi đẹp nhất đời người.
Cái tuổi cố gắng phát triển bản thân, sống hết mình với tuổi trẻ.
Thì đối tượng lại phải nhận bản án tử hình cho hành vi tội ác của mình.
Có lẽ quá ám ảnh nên được nói lời sau cùng.
Tên sát nhân lý nhí cúi gằm mặt xin được thi hành án sớm.
Nếu không được khoan hồng, hãy cho tôi được thi hành án sớm.
Đó là lời nói sau cùng của tên tử tội Đào Văn Hải.
Tại phiên tòa phúc thẩm của Tòa án Nhân dân tối cao.
Xét xử vào ngày 24 tháng 2 năm 2011 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Những người dự phiên tòa hôm ấy khi nghe hội đồng xét xử.
Tuyên y án Đào Văn Hải với khung hình phạt cao nhất, tử hình.
Ai nấy đều cảm thấy hài lòng.
Họ tán đồng bản án tử hình không phải tên tội phạm ấy.
Mới ngoài 20 tuổi, Hải sinh năm 1989 tại khu 7.
Thị trấn Dạng Đông, huyện Nghĩa Hưng, Nam Định.
Có dáng hình và vẻ mặt ngang tàng, mà rõ hơn.
Họ cảm thấy nhẹ nhõm phần nào vì đã loại trừ được.
Một tên tội phạm đê hèn, sát hại người dã man.
Ra khỏi đời sống xã hội, cái ác đã bị nghiêm trị.
Mặc dù vụ án xảy ra vào ngày 5 tháng 4 năm 2010.
Sau khi đọc lại những nội dung trong bản cáo trạng.
Mà Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh truy tố Đào Văn Hải.
Người viết bài này cũng như những ai từng biết đến vụ án này.
Không khỏi căm phẫn đến tột cùng về tội ác mà tên Hải.
Đã gây ra cho gia đình anh Phạm Ngọc Hào.
Tại số nhà.
Tân Kỳ Tân Quy Á, khu phố 4, phường Bình Hưng Hòa A.
Quận Bình Tân, tp Hồ Chí Minh.
Được biết vào tháng 3 năm 2010, Hải là kẻ lang thang.
Được anh Hào nhận vào làm thợ trang trí thạch cao.
Và cho ở chung tại căn nhà 685 Tân Kỳ Tân Quý.
Thay bằng phải chịu khó làm ăn.
Kiếm sống thì trái lại, bản chất ngang tàng.
Của một kẻ lười nhác như Hải khiến anh Hào rất nhiều lần khó chịu.
Làm cho anh Hào được 10 ngày, Hải xin nghỉ việc.
trước lúc ra nhà anh hào đã trở thành một người
Ra khỏi nhà anh Hào, hắn nằng nặc đòi tiền công.
Mặc dù trước đó tiền hắn ứng trước của anh Hào khấu trừ đã hết.
Nghĩ anh Hảo ăn chặn tiền công của mình, Hải nảy sinh ý định.
Giết vợ chồng anh Hào để cướp tài sản. Với bản chất côn đồ hung hãn.
Trước khi rời khỏi nhà anh Hảo, hắn đảo mắt quan sát thật kỹ.
Nơi ăn trốn ở của các thành viên gia đình anh Hào, Bùng nuôi ý định.
Sẽ sát hại vợ chồng anh Hào để chiếm đoạt tài sản.
Để có cơ hội gây án, tên Hải đã xin vào làm công cho anh Nguyễn Văn Chi, 20 tuổi, ngụ khu phố 7, phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân.
Tiếng là xin việc làm ở đây, song thực tế hàng ngày, tên Hải vẫn căng óc suy tính tìm cách tiếp cận lại nhà anh Hào.
Để có thời cơ hắn sẽ ra tay lấy mạng anh Hảo.
Sáng 4 tháng 4 năm 2010, tên Hải tìm đến tiệm internet gần kế bên nhà anh Hào.
Tại đây hắn ngồi chơi game cho hết thời gian. Chờ đêm xuống hắn kiếm cớ vô nhà anh Hào.
Đúng như dự tính của tên Hải, chờ mãi đến 23 giờ cùng ngày, hắn nghỉ chơi game và lững thững đi bộ qua nhà anh Hào.
Đúng lúc này anh Hào cùng với vợ là chị Nguyễn Thị Ngoan và con trai là Phạm Ngọc Quý vừa đi chơi về.
Tên Hải vờ ra vẻ khổ cực, đi tìm mãi chưa tìm được việc làm, để hắn xin được ngủ nhờ nhà anh Hào qua đêm.
Hôm sau sẽ đi sớm.
Với bản chất hiền lành, sẵn tính thương người, hơn nữa tên Hải đã có thời gian được anh Hào cho ở nhờ tại nhà.
Nên vợ chồng anh Hào cứ nghĩ Hải khổ thật nên đồng ý để cho hắn ngủ nhờ qua đêm.
Như những đêm trước đó, tên Hải ngủ trên tấm thạch cao bên ngoài, còn vợ anh Hào thì cùng con trai ngủ trên giường trong phòng.
Cháu Quý nằm giữa vợ chồng anh Hảo.
Tuy được cho ngủ ở ngoài, nhưng tên Hải vẫn căng mắt dõi theo nhất cử nhất động của vợ chồng anh Hào.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 5 tháng 4 năm 2010, tên Hải dậy, khẽ lách mình đi tới bếp ăn trong nhà anh Hào.
Hắn chọn một con dao Thái Lan mũi nhọn, cán nhựa màu vàng, dài khoảng 20 cm và một con dao cán rộng bản bằng gỗ chiều dài khoảng 30 cm.
Như con thú dữ, tên sát nhân lạnh lùng vung dao Thái Lan tác động lên người anh Hảo.
Khi thấy chồng chồm dậy rên la, chị Ngoan bật dậy lao xuống giường, định bật đèn thì gặp Hải đứng ngay cửa.
Cứ nghĩ Hải chạy vào phụ giúp chị xem anh Hào sự tình thế nào.
Nên chị Ngoan nhờ Hải bật đèn.
Để chị vô xem anh Hào bị chuyện gì.
Tên Hải lặng lẽ đi ra phòng bên bật đèn.
Liền sau đó hắn lao vào chỗ anh Hào, tiếp tục cầm dao thực hiện hành vi tội ác của mình, khiến anh Hào nằm gục trên giường.
Cũng trong khoảnh khắc kinh hoàng ấy, chị Ngoan đã nhận ra vẻ mặt dữ dằn của tên sát nhân.
Biết có chống cự lại cũng vô ích nên chị Ngoan đã quỳ xuống van xin tên Hải tha mạng.
Mặc cho tiếng kêu xin thống thiết của chị Ngoan, tên Hải tiếp tục sấn tới tác động chí mạng vào bụng chị Ngoan.
Đồng thời miệng hắn rít lên, yêu cầu chị Ngoan muốn sống phải mở tủ sắt đưa hết tiền vàng cho hắn.
Dù bị trọng thương, song chị Ngoan vẫn cố lết lấy chìa khóa, mở tủ lấy ví tiền và chùm chìa khóa xe máy giao cho tên Hải.
Trong lúc tên Hải lồng lộn, cha hỏi chị Ngoan, sao tiền ít thế, trong ví có 16 triệu đồng, thì cháu Quý thức dậy kêu khóc dữ dội.
Sợ tiếng khóc của Quý khiến hàng xóm tỉnh giấc, biết chuyện nên tên Hải đã nhao người lên giường.
Dùng dao.
Gỗ bản rộng tác động vào cổ cháu Quý chảy máu.
Mặc dù mới có 4 tuổi nhưng cháu Quý đã đoán được kẻ sát nhân đang ra tay sát hại cả gia đình cháu.
Khiếp sợ, Quý nhắm nghiền mắt lại, nằm vật ra giường.
Với ý định phải đoạt mạng hết cả nhà anh Hào trước khi cướp đoạt tài sản ra khỏi nhà.
Tên Hải còn dùng dao tác động ngang cổ chị Ngoan ba nhát nữa.
Cầm chiếc ví tiền trên tay, tên Hải tiếp tục tìm tài sản và hắn lấy được thêm hai điện thoại di động.
Nokia 1600 và điện thoại Samsung F2.
Hải lấy chìa khóa mở cửa nhà xe, dắt xe máy quay biển số 89K1 9098 ra ngoài.
Rồi hắn bấm khóa cửa ngoài lại, lên xe chạy thẳng về hướng quốc lộ 1A.
Mặc dù khi gây án, tên Hải chỉ mới 21 tuổi, nhưng với bản chất hoang tàn nhiều năm lang thang xuôi ngược Nam Bắc.
Nên ngay sau khi gây án xong, tên Đào Văn Hải đã chọn cho mình một cuộc đào thoát khỏi khu vực gây án.
Trên đường chạy trốn, tên Hải đã vứt hai con dao gây án xuống sông.
Bên đường quốc lộ 1A địa phận quận Thủ Đức.
Đồng thời, hắn cũng tháo vứt luôn hai sim cạc trong hai chiếc máy cướp được của vợ chồng anh Hào.
Mua hai sim card khác gắn vào.
Hắn thuê phòng trọ tại Thủ Đức.
Tại phòng trọ, hắn mở chiếc ví cướp được ra kiểm tra, đếm được 16 triệu đồng.
Ngồi nghĩ lại những hành động tàn ác này y gây ra cho gia đình anh Hào.
Mà tên Hải cứ đinh ninh tin rằng những nhát dao oan nghiệt của hắn đã sát hại cả nhà anh Hào rồi.
Duy chỉ có một điều, vết cắt cứa vào cổ thằng Quý.
Rất có thể Quý chưa chết hẳn.
Mà nếu như Quý chưa chết, thế nào em cũng nói với mọi người nhận diện ra hắn.
Hải tin điều này vì quá trình làm việc, chung sống tại nhà anh Hào một thời gian.
Tên Hải hay đùa giỡn với cháu Quý.
Từ những phỏng đoán nhận định như vậy, nên ngay mờ sáng ngày 6 tháng 4 năm 2010.
Tên Hải đã lấy máy điện thoại gọi liên lạc với một người bạn của hắn ở Hà Nội.
Hắn quyết định dùng chiếc xe máy cướp được của anh Hào chạy thẳng ra Hà Nội.
Đến khoảng 9 giờ sáng ngày 6 tháng 4.
Tên Hải chạy xe đến địa phận tỉnh Bình Thuận thì gặp tổ tuần tra cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Thuận đang tuần tra trên đường.
Thấy cảnh sát giao thông, tên Hải tăng ga ý định vượt nhanh qua cảnh sát giao thông thì bất ngờ.
Hắn bị lực lượng cảnh sát giao thông ra hiệu dừng xe kiểm tra giấy tờ.
Hải không xuất trình được giấy tờ xe, chỉ có giấy phép lái xe A1 đứng tên Nguyễn Tiến Bình sinh năm 1957.
Ngụ thị trấn Chùa Hang, Đồng Hỷ, Thái Nguyên, dán hình của Hải xuất trình cho cảnh sát giao thông.
Vì xe không có giấy tờ, bằng lái nghi là giả nên tổ cảnh sát giao thông đã lập biên bản tạm giữ xe.
Lúc này tên Hải cũng vờ năn nỉ xin xe, thực chất là hắn chờ có xe khách đến.
Ngay sau đó Hải đón xe ô tô tốc hành chạy ra Hà Nội.
Khi đã thoát chết trốn được lên xe, tên Hải bắt đầu nhập vai làm ăn ở Sài Gòn, nhà ở Hà Nội, có việc gấp nên phải về.
Và cũng từ kiểu cách múa mép ấy, gã đã bắt chuyện.
Làm quen với một cô gái có tên là Nguyễn Thị Thu, 19 tuổi, quê ở Kim Bình, Kim Bảng, Hà Nam.
Để cho người đẹp tin mình là kẻ sành ăn chơi, lắm của nhiều tiền.
Trước khi xe về đến Hà Nội, để cho bạn gái có điều kiện tâm sự khi về quê.
Tên Hải đã cho cô Thu một chiếc điện thoại Nokia 1600, chiếc điện thoại mà hắn cướp tại nhà anh Hào.
Sau khi chia tay người đẹp Nguyễn Thị Thu, đến tối ngày 7 tháng 4, Hải đến Cầu Giấy, Hà Nội.
Hắn gọi điện cho một người bạn tên là Phạm Văn Sơn.
Ra đón hắn trở về phòng trọ của Sơn ở xã Phú Diễn, huyện Từ Liêm, Hà Nội.
Sau mấy ngày chén chú chén anh ở đây.
Cuối cùng tên Hải cũng kể lại đầu đuôi việc hắn đã dùng dao sát hại cả nhà anh Hào, cướp tài sản.
Biết kẻ gây trọng tội ở nhà mình nhưng Sơn vẫn lạnh lùng chứa chấp.
Để rồi sau đó chính Sơn đã hỏi vay của Hải 1 triệu đồng tiêu xài.
Không những vậy, Sơn còn cùng với tên Hải xuống tận Hà Nam để gặp bạn gái của tên Hải.
Theo như lời khai của tên Hải.
Nếu không bị phát hiện, rất có thể cô Thu sẽ dính bẫy mà Hải đã giăng sẵn trong những ngày tới.
Riêng lực lượng cảnh sát điều tra khi phát hiện vụ trọng án.
Lực lượng đánh án tinh nhuệ nhất của phòng PC45 phối hợp với công an quận Tân Bình đã phong tỏa hiện trường.
Anh Phạm Ngọc Hào đã chết, chị Nguyễn Thị Ngoan do bị thương tích rất nặng nhưng đã được cứu sống.
Đối với cháu Phạm Ngọc Quý bị tên Hải cứa cổ.
Dù máu chảy ra nhiều nhưng vết cứa không vào động mạch chính.
Nên sức khỏe sớm hồi phục.
Hiện trường để lại kết hợp với lời khai ban đầu của nạn nhân.
Lực lượng phá án đã xác định ngay kẻ thủ ác chính là tên Đào Văn Hải.
Cũng từ thông tin chiếc xe quay 89K1 9098 mà công an tỉnh Bình Thuận thu được.
Giấy phép lái xe A1 đứng tên anh Nguyễn Tiến Bình mà tên Hải đã dán hình của hắn.
Tất cả những thông tin đó đã được các điều tra viên và trinh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh sàng lọc kỹ lưỡng.
Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh quyết định cử lực lượng phối hợp với Công an thành phố Hà Nội truy lùng vây bắt đối tượng.
Trốn được ra Bắc, bắt mối được với bạn gái trẻ xinh đẹp.
Tên Hải cứ nghĩ rằng với một kẻ bụi bờ lang thang như hắn làm gì có nhà cửa, nơi ở cố định mà công an kiếm tìm.
Nhưng tên Hải đâu có ngờ rằng mỗi bước chân lẩn trốn của hắn đều có tai mắt của quần chúng dõi theo.
Đặc biệt tội ác mà hắn gây ra.
Những tiếng oán hờn luôn vang lên trong đầu hắn.
Và chính tội ác ấy đã thôi thúc lực lượng phá án, quên ăn, quên ngủ.
Ngày đêm bủa vây hắn trên khắp mọi nẻo đường.
Để rồi đúng 14 h ngày 15 tháng 4 năm 2010.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã bắt được tên Hải tại bến xe Giáp Bát, Hà Nội.
Khi hắn đang chuẩn bị một cuộc trốn chạy khỏi đất Hà Thành.
Đúng như nhận định của nhiều người, tội ác phải bị trừng phạt. Ngày 24 tháng 2 năm 2011.
Tại phiên tòa phúc thẩm của Tòa án Nhân dân tối cao tại tp hcm.
Đánh giá vụ án mạng mang tính chất nghiêm trọng.
Hành vi phạm tội của Đào Văn Hải là vô cùng dã man, tàn bạo, mất hết tính người.
Mẹ con cháu Quý không chết là ngoài mong muốn của bị cáo.
Hội đồng xét xử đã tuyên mức án cao nhất đối với Hải.
Trong lúc tòa tuyên án, tên tử tội vẫn đứng im, lặng lẽ.
Cúi đầu gằm mặt, không dám nhìn ai.
Và phút chốc sự tĩnh lặng của giây phút sám hối muộn màng ấy cũng không còn.
Chiếc còng số 8 của cán bộ dẫn giải lại bập vào tay hắn.
Hải chỉ biết đây là lần cuối cùng hắn có mặt ở chốn pháp đình này.
Chính sự nhận biết rõ điều ấy nên trong lời nói sau cùng, Đào Văn Hải đã phan xin.
Nếu không được khoan hồng, hãy cho tôi được thi hành án sớm.
Nghe rõ 10 lời cầu xin của tên trọng tội, song cả trong và ngoài phòng xét xử.
Chẳng có ai cảm động xót thương.
Khi vị thẩm phán tuyên y án sơ thẩm.
Xử Đào Văn Hải với khung hình phạt cao nhất, tử hình.
Vụ việc xảy ra đã gây rúng động dư luận suốt một thời gian dài.
Bởi mức độ nghiêm trọng của sự việc và sự tan ác của hung thủ.
Vụ án cũng là bài học cảnh tỉnh mà chúng tôi muốn gửi đến quý vị.
Đừng để sự tức giận, ích kỷ, nhỏ nhen trong con người.
Lấn át lý trí, để rồi không chỉ gây ra nỗi đau cho người khác.
Mà còn nhận lấy kết quả bi thảm cho cuộc đời mình.